các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Y tế cho rằng thẩm quyền quyết định thuộc về Quốc hội hoặc chí ít là Ủy ban Thường vụ Quốc hội, thì Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho rằng Bộ trưởng Bộ Y tế hoàn toàn có thể quyết định được. Trong văn bản ngày 20 tháng 4 gửi Văn phòng Chính phủ để tập hợp ý kiến về vấn đề này, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho rằng Luật Bảo hiểm xã hội quy định Bộ trưởng Bộ Y tế có trách nhiệm quy định về mẫu, loại giấy chứng nhận nghỉ việc để người lao động hưởng chế độ ốm đau do Bảo hiểm xã hội chi trả.
Trong 7 loại giấy mà hai bộ đã thống nhất thì 5 loại là do Sở Y tế ban hành, như thế là phù hợp với thẩm quyền quản lý nhà nước của Bộ Y tế.
Đối với hai loại giấy tờ không do cơ sở y tế cấp, quyết định cách ly tại nhà và giấy xác nhận hoàn thành thời gian cách ly do chính quyền địa phương cấp, thì Bộ Y tế hoàn toàn có thể hướng dẫn cơ sở khám bệnh, chữa bệnh căn cứ vào hai loại giấy tờ này để cấp giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng chế độ ốm đau, đảm bảo quyền lợi cho người lao động.
Như thế, thay vì phải Chính phủ, chính Quốc hội hoặc Ủy ban Thường vụ Quốc hội ban hành nghị quyết mất nhiều thời gian, Bộ Y tế chỉ cần sửa thông tư 56/2017 TT-BIT về hướng dẫn phần trách nhiệm của Bộ Y tế trong luật bảo hiểm xã hội là đủ.
Việc tháo gỡ khó khăn trong công tác nhận các loại giấy tờ làm căn cứ cho F0 điều trị cách ly tại nhà, hưởng chế độ ốm đau đang do Bộ Y tế chủ trì.
Trong văn bản báo cáo Thủ tướng hồi đầu tháng 4, Bộ Y tế dự kiến 7 loại giấy tờ như vậy, nhưng cho rằng.
Mình không có thẩm quyền công nhận. Dẫu văn bản của Bộ Tài chính, Bộ Tư pháp, Bộ Y tế cho biết vấn đề này chưa được quy định rõ trong các luật hiện hành nên thẩm quyền quyết định phải là Quốc hội.
Nên Bộ Y tế đề xuất Chính phủ báo cáo Quốc hội hoặc Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét ban hành nghị quyết tháo dỡ.
Đầu tháng 2, cả nước có trên 3,4 triệu người mắc COVID-19. Ngoài số ca nặng phải nằm viện điều trị, có giấy xác nhận của cơ sở y tế để hưởng chế độ ốm đau của bảo hiểm xã hội.
Thì có tới 80% F không thể nhẹ hoặc không triệu chứng. Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, chỉ cần nghỉ ngơi, theo dõi, điều trị tại nhà.
Theo quy định chung, số này có thể xin chứng nhận nghỉ việc do mắc COVID-19 để hưởng chế độ bảo hiểm xã hội.
Tuy nhiên, Bộ Y tế nhận thấy việc xin cấp giấy này rất khó khăn do thủ tục rườm rà, mất nhiều thời gian.
Chưa kể nhu cầu cấp giấy quá lớn gây quá tải hệ thống y tế cơ sở, nơi đang phải ưu tiên phòng chống dịch.
Thêm vào đó, nhu cầu cấp giấy lớn dẫn tới tập trung đông người, dễ lây lan dịch.
Trong khi đó, thực tế, người lao động nghỉ việc để cách ly, theo dõi, tự điều trị COVID-19 có nhiều giấy tờ có thể làm căn cứ xác thực.
Vì vậy, công nhận 7 loại giấy tờ nêu trên giá trị như giấy chứng nhận nghỉ việc để hưởng bảo hiểm xã hội, chi trả chế độ ốm đau là giải pháp hợp lý nhất.